Bệnh viện Đa khoa tỉnh Con Tum và Trung tâm Y tế các huyện, thành phố phối hợp với Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh.
Tổ chức phun hóa chất khử khuẩn tại các khu vực có yếu tố nguy cơ cao.
Cũng như tuyên truyền đến người dân các biện pháp phòng chống dịch.
Trước đó, Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Kon Tum cũng đã ra văn bản cho tất cả các trường học trên địa bàn tỉnh.
Nghỉ học tạm thời từ chiều ngày mùng 3 đến ngày mùng 9 tháng
Hiện Lâm Đồng chưa phát hiện ca bệnh nCoV nào và đang trong giai đoạn phòng chống bệnh dịch nCoV.
Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh hiện đã chuẩn bị khu thu dung cách ly bệnh nhân nhiễm nCoV với quy mô 300 người tại huyện Đức Trọng.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh đã chỉ đạo các địa phương dừng các lễ hội, không tụ tập nơi đông người.
Kiểm tra các mặt hàng khẩu trang, nước sát trùng, trường hợp vi phạm sẽ rút giấy phép.
Đẩy mạnh tuyên truyền phòng chống ncov tránh gây hoang mang trong nhân dân.
Kiểm soát chặt chẽ lao động Trung Quốc sau Tết trên địa bàn tỉnh.
Tính đến thời điểm này, toàn tỉnh Hải Dương chưa ghi nhận trường hợp nào dương tính với ncov.
Tỉnh cũng đã thành lập ban chỉ đạo phòng chống dịch, thiết lập mạng lưới các bệnh viện thu dung.
Điều trị bệnh nhân mắc và nghi mắc ncov, thành lập các đội phản ứng nhanh, đầy đủ phương tiện, trang thiết bị.
Nhân lực sẵn sàng hỗ trợ, giám sát cách ly, theo dõi hàng ngày tình trạng sức khỏe của người đi từ vùng dịch về.
Cập nhật thường xuyên dịch bệnh, tuyên truyền, cung cấp thông tin cách phòng bệnh nCoV trên các phương tiện thông tin đại chúng, đường dây nóng.